Trước khả năng vào ngày mai ngày 14 tháng 11, bão số 13 sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới thành phố Đà Nẵng, gây gió mạnh tại khu vực ven biển và đất liền.
Mực nước biển và sóng biển dâng cao, chính quyền thành phố Đà Nẵng đã lên các phương án chủ động ứng phó nhằm giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.
Ngay sau khi có chỉ đạo của thành phố Đà Nẵng trong sáng nay, quận Sơn Trà đã triển khai họp khẩn để nắm bắt tình hình chuẩn bị ứng phó bão số 13 tại các địa phương. Sơn Trà là khu vực ven biển chịu ảnh hưởng trực tiếp của mưa bão, vì vậy việc sẵn sàng phương án.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã hướng dẫn chủ phương tiện tàu thuyền về nơi tránh trú bão.
Ngoài ra, công tác triển khai lực lượng hỗ trợ người dân cũng đã sẵn sàng.
Trong sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có công điện số 10 thành lập Ban Chỉ huy tiền phương ứng phó với cơn bão số 13.
Tại trung tâm hành chính thành phố, thời gian làm việc bắt đầu từ 9 giờ sáng ngày mai 14 tháng 11.